Tại Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức họp báo, cung cấp thông tin về tình hình sức khỏe của ba trẻ sơ sinh.
Được chuyển từ Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh về điều trị sau khi có 4 trẻ sơ sinh bị tử vong.
Ngay sau khi xảy ra sự việc tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh có 8 trường hợp trẻ sơ sinh tình trạng nặng.
Đã được chuyển về tuyến trung ương điều trị. Đến hiện tại, Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận 3 trường hợp.
Cả ba trường hợp đều được chẩn đoán nhiễm khuẩn sơ sinh. Sau khi vào viện, các cháu được điều trị tích cực.
Theo dõi sát với tần suất 1 giờ một lần và được hội chẩn hàng ngày. Trường hợp nặng nhất trong 3 trẻ khi chuyển về điều trị.
Tại Bệnh viện Bạch Mai được chẩn đoán suy hô hấp và nhiễm khuẩn sơ sinh rất nặng. Hiện tại bé vẫn đang trong tình trạng nặng.
Phải thở bằng máy. Tuy nhiên, tình trạng tim mạch ổn định, khí máu trong giới hạn ổn định, ăn có tiêu, giảm phù, đỡ vàng da.
Hai bé còn lại đều đã có những chuyển biến tích cực hơn. Bệnh viện có chỉ đạo cho không những chỉ khoa nhi và tất cả các đơn vị trong bệnh viện phối thuộc để tập trung cứu chữa các cháu với một mức độ cao nhất, tập trung mọi nguồn lực, thuốc men, máy móc, trang thiết bị và bố trí vì những cháu này.
Biểu hiện nhiễm khuẩn rất nặng. Chúng tôi có nói với ban giám đốc bệnh viện rằng tất cả những các cháu nào ở đó cần mà nặng nhất đấy, cần phải chúng tôi hỗ trợ, một là chúng tôi cho người xuống đấy, hai là chuyển lên cho chúng tôi. Tất cả mọi điều kiện là chúng tôi đều giúp đỡ hết. Bệnh viện Bạch Mai sẽ tiếp tục tích cực điều trị cho các trường hợp trẻ sơ sinh đã được chuyển về.
Đồng thời tăng cường hỗ trợ chuyên môn cho Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh.